Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, sáng nay mùng 6 tháng 5, đoàn đại biểu Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Tham dự đoàn có các ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, đồng chí Trương Thị Mai, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo các ban, bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta, người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Thắng lợi của cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược mà đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ, chiến thắng của lòng yêu nước nồng nàn.
Ý chí bất khuất, kiên cường của dân tộc Việt Nam được hun đúc qua hàng nghìn năm lịch sử.
Là chiến thắng của đường lối kháng chiến, đường lối quân sự độc lập, đúng đắn, sáng tạo của Đảng ta, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là dịp chúng ta thêm tự hào về Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh.
Về Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại đã lãnh đạo Đảng Cách mạng Việt Nam vượt qua mọi sóng gió, đi đến bến bờ vinh quang.
Là nguồn sức mạnh to lớn cổ vũ toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta ra sức phấn đấu thực hiện thắng lợi cương lĩnh xây dựng đất nước.
Trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Khơi dậy và thực hiện hóa khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Tối qua mùng 5 tháng 5, chương trình cầu truyền hình dưới lá cờ quyết thắng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ đã diễn ra tại 5 điểm cầu.
Là Điện Biên, Hà Nội, Thanh Hóa, Con Tum và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại các điểm cầu có sự hiện diện của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết và Trương Tấn Sang.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Ủy viên Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước Trương Thị Mai.
Cùng nhiều đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các ban, bộ ngành, đoàn thể trung ương, lãnh đạo các tỉnh thành phố, đại diện cựu chiến binh, cựu công an nhân dân.
Cựu thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, các lực lượng tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ và cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, cán bộ, đảng viên, nhân dân các tỉnh, thành phố nơi tổ chức điểm cầu.
Chương trình có tên gọi Dưới lá cờ quyết thắng, được lấy ý tưởng từ lá cờ quyết chiến quyết thắng Bác Hồ gửi ra mặt trận vào ngày 22 tháng 12 năm 1953.
Là giải thưởng luân lưu, khích lệ cho toàn quân vượt gian khó, hiểm nguy, hăng hái thi đua lập thành tích.
Chương trình với quy mô lớn, có sự tham gia của khoảng 1.000 diễn viên chuyên nghiệp và không chuyên, trực tiếp tham gia biểu diễn ở 5 điểm cầu.
Điện Biên Phủ là điểm quyết chiến chiến lược, nơi được gọi là điểm hẹn của lịch sử, thể hiện trí tuệ Việt Nam về nghệ thuật quân sự nên Điện Biên là điểm cầu chính.
Các tiết mục biểu diễn tại điểm cầu Điện Biên đã tái hiện các dấu mốc quan trọng trong chiến dịch lịch sử cách đây 70 năm.
Những hình ảnh đoàn quân kéo pháo, những người lính dũng cảm quên mình lấp lỗ châu mai, dùng thân mình làm giá súng cho đồng đội.
Tại chương trình, khán giả được gặp gỡ và giao lưu cùng với các nhân chứng lịch sử, xem lại những đoạn phim tư liệu về chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Diễn ra cách đây vừa tròn 70 năm và thưởng thức các tiết mục biểu diễn nghệ thuật với những ca khúc sống mãi với thời gian.
Trong 120 phút của chương trình, các nội dung tại năm điểm cầu đã ghép lại một bức tranh toàn cảnh về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Qua đó truyền tải thông điệp chiến thắng Điện Biên Phủ là chiến công chung của cả dân tộc, được hun đúc bởi khát khao giành độc lập tự do của một dân tộc.
Suốt 70 năm qua, lá cờ mang khát vọng chiến thắng đã dẫn dắt quân và dân ta vượt qua các cuộc chiến giành độc lập tự do.
Tập hợp sức mạnh ý chí để đổi mới, xây dựng đất nước và lá cờ quyết chiến quyết thắng mãi là biểu tượng cho ý chí, khát vọng Việt Nam hùng cường.
Trong khuôn khổ các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, chiều ngày 5 tháng 5, Quốc vụ Khanh phụ trách cựu chiến binh và ký ức của Pháp.
Patricia Miralles và ba cựu chiến binh của Pháp trong chiến trường đã tới Điện Biên và thăm bảo tàng chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ theo lời mời của chính phủ Việt Nam.
Các cựu binh đã dừng chân khá lâu trước cảnh mô phỏng Hồ Chủ tịch, Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng Bộ Chính trị họp bàn về chiến dịch Điện Biên Phủ.
Họ cùng nhau xem lại những tấm ảnh tư liệu về mùa xuân năm 1954, quân lính Pháp bắt đầu xây dựng trên cánh đồng Mường Thanh, tập đoàn cứ điểm mạnh nhất Đông Dương.
Sau 70 năm, những người lính từng bên kia chiến tuyến nhìn lại những chiếc bi đông đựng nước, thuốc chống vắt, vật dụng quân nhân Pháp dùng khi đặt chân tới đất nước nhiệt đới ở cách quê hương gần 10.000 cây số.
Trong thời gian qua, nhiều cựu binh sau ngày tham chiến ở Việt Nam đã nỗ lực góp phần vào bình thường hóa quan hệ giữa hai nước bằng các dự án như hỗ trợ học bổng cho sinh viên.
Theo bà Patricia Miralles, quốc vụ khanh phụ trách cựu chiến binh và ký ức của Pháp, mối quan hệ giữa hai quốc gia đã có nhiều thành tựu. Hai nước đều hướng đến hòa bình và những vấn đề quan trọng hơn.
Cũng trong chiều ngày 5 tháng 5, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên phối hợp với Cơ quan Phát triển Pháp tại Việt Nam.
Tổ chức bàn giao hệ thống chiếu sáng cầu Mường Thanh.
Hệ thống chiếu sáng cầu Mường Thanh do Cơ quan Phát triển Pháp thành phố Lyon tài trợ chào mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phần thiết kế dự án chiếu sáng được thực hiện bởi cơ quan chiếu sáng công cộng của thành phố Lyon.
Dự án hoàn thành kết hợp với các công viên cây xanh hai bên dòng sông Nậm Rốn, khu trung tâm tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ, tạo điểm nhấn đặc biệt, góp phần cho không gian kiến trúc cảnh quan xanh, sạch, đẹp của thành phố Điện Biên Phủ, đồng thời phát huy giá trị lịch sử cầu Mường Thanh, thu hút khách du lịch đến với Điện Biên.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết từ ngày 12 tháng 5 đến 31 tháng 5.
Miền Bắc có khả năng xuất hiện hai đợt nắng nóng và nắng nóng gai gắt trên diện rộng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định, khu vực miền Bắc từ ngày 12 đến 31 tháng 5 có khả năng xuất hiện hai đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Đợt 1 từ ngày 12 đến ngày 19 tháng 5 và đợt 2 từ ngày 27 đến 31 tháng 5.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ ở phía đông, 36 đến 39 độ C, có nơi trên 40 độ C ở các tỉnh phía Tây.
Độ ẩm thấp nhất 45.
Nắng nóng ở Bắc Bộ còn tiếp diễn đến tháng 7 năm 2024.
Dự báo số đợt nắng nóng từ nay đến hết mùa hè ở khu vực Tây Bắc khoảng 4 đến 5 đợt, khu vực Đông Bắc khoảng 3 đến 4 đợt, Đồng bằng Bắc Bộ 6 đến 8 đợt.
Nhiệt độ cao nhất trong các đợt nắng nóng tại Bắc Bộ phổ biến từ 37 đến 40 độ C, có nơi trên 42 độ C.
Cảnh báo nguy cơ cháy rừng ở mức cao đến rất cao trong tháng 5 và tháng 6.
Tháng 7 bắt đầu mưa nhiều, nguy cơ cháy rừng sẽ giảm.
Khu vực Trung Bộ từ ngày 11 đến ngày 31 tháng 5, khả năng xuất hiện hai đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Đợt 1 từ ngày 11 đến 21 tháng 5, đợt 2 từ 25 đến 31 tháng 5 và có khả năng kéo dài sang đầu tháng 6.
Nhiệt độ phổ biến từ 36 đến 39 độ C, khu vực vùng núi phía Tây từ 39 đến 41 độ C, có nơi trên 42 độ C.
Độ ẩm thấp nhất từ 35 đến 45%.
Nắng nóng ở Trung Bộ sẽ kéo dài đến tháng 8 năm 2024.
Dự báo khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có khả năng xuất hiện từ 7 đến 9 đợt nắng nóng.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận từ 4 đến 6 đợt.
Mùa hè ở Trung Bộ thường gắn liền với hiệu ứng phơn, không mưa, độ ẩm rất thấp.
nên nguy cơ cháy rừng trong giai đoạn này ở mức cao đến rất cao.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng tỉnh Quảng Bình, 4 tàu cá của tỉnh này vừa gặp nạn trên biển khi đang đánh bắt cá.
Hiện nay còn 11 thuyền viên đang mất tích, không liên lạc được.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục tìm kiếm và kêu gọi các tàu cá hoạt động trong khu vực hỗ trợ tìm kiếm những người bị nạn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật diễn biến của vụ việc này trong các bản tin tiếp theo.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Y tế vừa công bố báo cáo về tình hình vệ sinh an toàn thực phẩm từ tháng 9 năm 2023 đến tháng 5 năm 2024.
Đáng lưu ý, chỉ trong vòng 8 tháng, cả nước đã xảy ra 3 vụ ngộ độc lớn và hàng loạt vụ ngộ độc nhỏ khiến hơn 1.000 người nhập viện.
Trong các vụ ngộ độc thực phẩm được ghi nhận từ tháng 9 năm 2000.
Hai mươi ba đến tháng 5 năm 2024, điểm chung các vụ ngộ độc là có số lượng bệnh nhân lớn.
Đa phần là những cơ sở buôn bán được cấp giấy phép kinh doanh.
Thế nhưng khi sự việc xảy ra, nhiều cơ sở không chứng minh được nguồn nguyên liệu đầu vào.
Thống kê của các vụ ngộ độc lớn trong tháng 9 năm 2023 đã có 313 người bị ngộ độc thực phẩm.
Ngay sau khi ăn bánh mì tại hộ kinh doanh bánh mì Phượng 2, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đến tháng 3 năm 2024, đã có 368 người và du khách bị ngộ độc sau khi ăn.
Cơm gà Trâm Anh tại địa chỉ số 10 Bà Triệu, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Mới đây nhất đã có gần 500 ca ngộ độc ở tiệm bánh mì Cô Băng tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 3 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ cũng đã có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Triển khai các biện pháp ngăn ngừa, xử lý ngộ độc thực phẩm.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý nghiêm các tổ chức.
Cá nhân vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn mình quản lý.
Tiếp theo trong chương trình.
Phê duyệt quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng tầm nhìn đến năm 2050.
Quảng Bình đẩy mạnh tuyên truyền phòng chống di cư trái phép.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành quyết định số 3.
phê duyệt quy hoạch vùng đồng bằng sông hồng thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi tầm nhìn đến năm hai nghìn năm mươi

Quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2000.
Sẽ tổ chức các hoạt động kinh tế xã hội của vùng thành hai tiểu vùng.
Phía Bắc sông Hồng và phía Nam sông Hồng.
Tầm nhìn đến năm 2050, đồng bằng sông Hồng là vùng phát triển hiện đại, văn minh, sinh thái, thu nhập cao.
Là trung tâm kinh tế tài chính lớn mang tầm khu vực và thế giới.
Trung tâm hàng đầu của cả nước về văn hóa, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Kinh tế số, xã hội số, y tế và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thủ đô Hà Nội trở thành thành phố kết nối toàn cầu, kinh tế văn hóa xã hội phát triển toàn diện.
Đặc sắc và hài hòa, tiêu biểu cho cả nước, ngang tầm thủ đô các nước phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Theo quy hoạch sẽ có hai tiểu vùng, phía Bắc sông Hồng và phía Nam sông Hồng.
Với một vùng động lực quốc gia, Hà Nội và các địa bàn cấp huyện.
Dọc theo trục quốc lộ số 5 và quốc lộ số 18 qua tỉnh Bắc Ninh, Hưng Yên, Hải Dương, thành phố Hải Phòng và tỉnh Quảng Ninh.
Bốn cực tăng trưởng là Hà Nội, Bắc Ninh, Quảng Ninh, Hải Phòng và năm hành lang kinh tế.
Gồm hai hành lang kết nối quốc tế, ba hành lang kết nối vùng.
Tiểu vùng phía Bắc gồm 7 tỉnh và thành phố là Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Bắc Ninh và Vĩnh Phúc.
Tiểu vùng phía Nam gồm 4 tỉnh là Thái Bình, Nam Định, Hà Nam và Ninh Bình. Cục Hàng không vừa lập đoàn kiểm tra với 10 thành viên để kiểm tra việc tăng giá vé máy bay thời gian qua theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải. Thời hạn tiến hành.

Hợp pháp để có thể dẫn đến mất tiền của và là tài sản, kể cả con người, mạng sống con người trên biển.
Chúng tôi hy vọng rằng trong sự kiện ngày hôm nay, mỗi một người dân tham gia vào hoạt động truyền thông này.
Sẽ lan tỏa những thông điệp này tới cho người dân ở cộng đồng mình, cho người thân của mình.
Bằng cách đó, bạn không chỉ mang lại sự bình an, an toàn cho bản thân mình, cho gia đình mình và còn cho cả cộng đồng.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với Tổ chức Di cư Quốc tế IOM.
Tổ chức nhiều buổi truyền thông cộng đồng về di cư an toàn và phòng ngừa di cư trái phép từ Việt Nam bằng tàu thuyền cho người dân.
Quá trình triển khai thì chúng tôi tổ chức rất nhiều hoạt động nhằm nâng cao nhận thức cho người dân về di cư an toàn.
Phòng chống xuất nhập cảnh trái phép và hạn chế thấp nhất rủi ro của việc mua bán thành nạn nhân của mua bán người cho bà con.
Vượt biên trái phép bằng đường biển đã để lại hậu quả nặng nề cho nhiều gia đình.
Đó không chỉ là gánh nặng nợ nần.
Mà thậm chí đã phải trả giá bằng tính mạng.
Hy vọng bằng các biện pháp tuyên truyền rộng rãi cùng nhận thức đầy đủ của người dân.
Tình trạng vượt biên trái phép sẽ chấm dứt trong thời gian tới.
Đến với hội chợ Paris lần thứ 120 diễn ra từ ngày 1 đến 12 tháng 5.
Du khách có dịp khám phá những nét văn hóa tiêu biểu của nhiều nước.
Mua sắm các sản phẩm thủ công truyền thống và sáng tạo.
Năm nay, Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp phối hợp với các doanh nghiệp chuẩn bị kỹ lưỡng.
Để tạo nên không gian Việt Nam gần gũi hơn tới công chúng Pháp.
Những bức tranh sơn mài, những đồ thủ công mỹ nghệ tinh xảo, sản phẩm lụa tơ tằm, áo dài dân tộc.
Đồ thổ cẩm, trái cây khô cùng với các món ăn đậm đà hương vị Việt.
Các chương trình văn nghệ đặc sắc do các nghệ sĩ Trung tâm Văn hóa và Cộng đồng người Việt trình diễn.
Đã khiến cho gia.
Hàng của Việt Nam trở nên nổi bật và luôn nhộn nhịp khách tham quan.
Chúng tôi rất vui mừng được chào đón sự hiện diện của các gian hàng Việt Nam.
qui met à l'honneur le savoir-faire vietnamien, Với những hoạt động văn hóa hấp dẫn và nhiều sản phẩm chất lượng cao.
Các gian hàng của Việt Nam được bài trí rất chuyên nghiệp, sáng tạo và bắt mắt.
Mang lại những trải nghiệm thú vị cho quan khách.
Tôi cũng vừa mới mua sắm cho bản thân một số các vật dụng cá nhân và đồ trang trí trong gia đình.
Tại gian hàng thủ công mỹ nghệ của Việt Nam.
Ở đây có những bộ áo dài truyền thống của Việt Nam.
Vô cùng độc đáo, chưa từng đến Việt Nam.
Tôi biết rằng Việt Nam là một quốc gia vô cùng xinh đẹp và tuyệt vời.
Nhất định tôi sẽ đi du lịch ở Việt Nam vào một thời điểm thích hợp nhất.
Năm nay hội chợ Paris tròn 120 tuổi.
Nhiều năm qua, hội chợ Paris luôn là sự kiện mua sắm lớn nhất ở Pháp.
Dành riêng cho không gian gia đình, văn hóa, ẩm thực, sáng tạo.
Nghề thủ công truyền thống của Pháp và quốc tế.
Thu hút hơn 40 nước tham gia với khoảng 400.000 khách tham quan.
Không chỉ để mua sắm mà còn gặp gỡ những nghệ.
Nhân giỏi, khám phá những sản phẩm mới phục vụ cho cuộc sống hàng ngày.
Chương trình trình diễn di sản văn hóa phi vật thể của thành phố Hải Phòng.
Được UNESCO ghi danh là một trong những hoạt động chào mừng 69 năm ngày giải phóng Hải Phòng.
Tháng 5 năm 1955, 13 tháng 5 năm 2024 được đông đảo người dân và du khách mong đợi.
Đã diễn ra vào tối ngày 5 tháng 5 tại Nhà hát lớn thành phố Hải Phòng.
Tại chương trình.
Người dân và du khách.
Được thưởng thức hai loại hình nghệ thuật đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể.
Là ca trù và thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ. Đây là hai loại hình nghệ thuật có ý nghĩa đặc biệt.
Trong kho tàng lịch sử Việt Nam, gắn liền với lễ hội, phong tục, tín ngưỡng, tư tưởng triết lý sống của người Việt.
Hoạt động nhằm kịp thời biểu dương và ghi nhận sự đóng góp của các nghệ nhân ưu tú, ca nương trong việc.
Bảo tồn, gìn giữ, phát huy và lan tỏa giá trị di sản văn hóa phi vật thể.
Qua đó nêu cao ý thức trách nhiệm bảo tồn, gìn giữ và phát huy di sản văn hóa phi vật thể trong đời sống cộng đồng của thế hệ hôm nay và mai sau.
Huế đang trong thời điểm bắt đầu mùa sen, đây cũng là mùa các du khách đến với Huế thưởng thức các tour du lịch liên quan đến hoa sen và trà.
Một số người trồng sen ở Thừa Thiên Huế đã phát triển dịch vụ mới nhằm phục vụ khách du lịch.
Điểm đặc biệt nhất là họ không làm với mục đích kinh doanh mà hướng đến việc chia sẻ mô hình để nhiều người trồng khen khác cùng làm, cùng tạo thêm thu nhập.
Ông Võ Đại Phong ở thành phố Huế là một người trồng sen. Hiện tại, ông có hơn 20 hecta mặt nước để trồng sen lấy hạt.
Từ đầu vụ sen năm nay, ông đã mở thêm dịch vụ đón khách xuống đầm để trải nghiệm thú chơi ướp trà sen, một thú chơi tao nhã của người Huế xưa.
ông võ đại phong ở thành phố huế đã phát triển dịch vụ mới nhằm phục vụ khách du lịch liên quan đến hoa sen và trà

ông võ đại phong ở thành phố huế đã phát triển dịch vụ mới nhằm phục vụ khách du lịch liên quan đến hoa sen một thú chơi tao nhã của người huế xưa